Nồng độ tritium trong nước thải từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima của Nhật Bản.
Ở dưới ngưỡng dự kiến và không gây nguy hại đối với dân cư.
Đây là khẳng định do Tổng Giám đốc Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Rafael Grossi đưa ra vào ngày hôm qua.
Tổng giám đốc IAEA nhấn mạnh cho đến nay cơ quan này có thể khẳng định rằng.
Lượng nước thải đầu tiên không chứa bất kỳ phóng xạ hạt nhân nào ở mức độ có thể gây hại.
Theo ông Grossi, đây là sự khởi đầu đúng như kỳ vọng mà IAEA sẽ tiếp tục giám sát đến lượng nước thải cuối cùng.
Trước đó, ngày 24 tháng 8, IAEA cho biết một phân tích độc lập của tổ chức này về nồng độ tritium trong nước thải.
Đã pha loãng từ nhà máy điện hạt nhân Fukushima, thấp hơn nhiều so với mức giới hạn cho phép.
Và cũng thấp hơn 40 lần so với tiêu chuẩn an toàn quốc gia của Nhật Bản về hàm lượng tritium trong nước.
Theo kế hoạch, Nhật Bản xả thải 7.800 mét khối đầu tiên.
Tương đương lượng nước ba bể bơi Olympics trong vòng 17 ngày.
Số nước xả này được chia thành từng phần và được kiểm tra bổ sung trước mỗi lần xả.